Năm nay, Trung đoàn 3, Sư đoàn 330, Quân khu 9 được giao nhiệm vụ tiếp nhận huấn luyện hàng trăm chiến sĩ mới.
Mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất với sự chú đáo từ cán bộ khung huấn luyện, thao trường, bãi tập.
Đến nơi ăn ở sinh hoạt, thiết chế văn hóa cơ sở vật chất.
Trong đó công tác bảo đảm hậu cần cho quân số mới được đặt lên hàng đầu.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại Trung đoàn 3, Sư đoàn 330 Quân khu 9 trước ngày hội tòng quân năm 2019 diễn ra.
Năm 2018, Trung đoàn 3 thu hoạch trên 75 tấn rau quả các loại, đạt 106% so với chỉ tiêu.
Đó là nhờ khu tăng gia được quy hoạch cơ bản, đồng thời tận dụng đất trống quanh nhà với tổng diện tích trên 5.000 m2 trồng các loại rau quả.
Cách làm này sẽ giúp cho đơn vị luôn bảo đảm lượng rau xanh sạch trong bữa ăn hàng ngày của bộ đội.
Thì đơn vị chúng tôi thì được nhận kế hoạch ở trên thì cũng có cái sự phân bổ.
Và cũng chia cho các đơn vị là.
Trồng rau xanh là sẽ luân phiên, tỷ lệ nhập vào cái bếp rau xanh của chúng ta thì đạt khoảng được 90% để phục vụ cho tân binh.
Ở đơn vị chúng tôi thì trồng rau là không sử dụng thuốc trừ sâu, không sử dụng phân bón hóa học.
Buổi chiều khi chúng tôi đi tăng gia thì khi phát hiện mà rau có sâu.
Thì chúng tôi tổ chức bắt, và vào ban đêm thì chúng tôi xịt đèn bắt vào ban đêm để đảm bảo rau sạch cho bộ đội.
Đối với diện tích mặt nước ao hồ.
Hiện toàn trung đoàn 3 có 12,8 hectare nuôi các loại cá.
Thu hoạch trên 130 tấn cá mỗi năm để bảo đảm cung cấp 100% nhu cầu cho các bếp ăn.
Thực hiện luân phiên xoay vòng giữa các đơn vị thì.
Trung đoàn có khả năng bảo đảm được từ 80 đến 85% lượng cá theo cái nhu cầu trong bữa ăn bộ đội.
Đối với thịt thì trung đoàn nuôi thả thêm gà, vịt ở các đơn vị kết hợp với chăn nuôi heo tập trung cũng như ở các tiểu đoàn thì cái khả năng.

Với sự chuẩn bị chú đáo mọi mặt, Trung đoàn 3 sẽ bảo đảm tốt sức khỏe cho chiến sĩ mới.
Để tham gia đầy đủ các nội dung chương trình, thời gian huấn luyện theo đúng kế hoạch đạt kết quả cao nhất.